Thưa quý vị, thời gian gần đây thì tội phạm tiền giả tại các tỉnh thành phố trên cả nước hoạt động hết sức phức tạp với nhiều thủ đoạn tinh vi.
Và để nắm rõ được những phương thức cũng như là trang bị kiến thức về việc phân biệt tiền giả tiền thật.
Mời quý vị theo dõi phóng sự ngay sau đây của chúng tôi.
Khởi tố tạm giam hai đối tượng lưu hành tiền giả ở Phú Yên.
Lưu hành tiền giả, hai bị cáo lãnh 18 năm tù tại Đồng Tháp.
Công an thành phố Đà Nẵng triệt phá đường dây làm, tàng trữ, lưu hành tiền giả số lượng lớn.
Không ít những vụ án nghiêm trọng liên quan đến việc lưu hành tiền giả bị phát hiện và xử lý bởi cơ quan chức năng thời gian qua.
Có thể thấy các đối tượng xấu đang lợi dụng thời điểm cuối năm, nhu cầu tiền mặt của người dân tăng cao.
Để buôn bán và tiêu thụ tiền giả với hình thức và thủ đoạn tinh vi.
Phương thức phạm tội của đối tượng hết sức tinh vi, xảo quyệt và manh động.
Và liên quan đến nhiều tỉnh thành.
Thì lực lượng an ninh điều tra sẽ tiếp tục tăng cường công tác nắm tình hình để phát hiện và xử lý.
Chị Trần Thị Thùy Linh sinh sống và làm việc tại Hà Nội, chia sẻ.
Từng là nạn nhân của tội phạm tiền giả khi chị thực hiện giao dịch đổi tiền lẻ với đối tượng trên mạng.
Họ trà trộn vào trong những cái xấp tiền lẻ mới có lẫn những đồng tiền giả.
Nhưng mà vì là ngày Tết ngày nhất cũng bận rộn và nhiều công việc ấy, số lượng cũng là không nhiều.
Cho nên là tôi cũng bỏ qua.
Có thể thấy, những người buôn bán nhỏ, người già dễ là nạn nhân của tội phạm tiền giả.
Trước khi mua hàng, đối tượng thường gây ra các hành vi khiến người bán hàng mất tập trung để mua hàng với giá trị lớn bằng tiền giả.
Đặc biệt, các đối tượng sử dụng tiền giả thường giao dịch vào buổi tối và không mang theo nhiều tiền.
Để phòng trường hợp bị phát hiện thì lấy lý do không biết là tiền giả hoặc do nhầm lẫn để tránh sự suy xét của pháp luật.
Đối với cái hành vi này thì.
Gây ảnh hưởng rất lớn đến tình hình an ninh về mặt tài chính và tiền tệ của quốc gia.
Trong Bộ luật hình sự của Việt Nam năm 2005 sửa đổi bổ sung năm.
Cái mức phạt thấp nhất của cái hành vi này là 3 năm tù và mức phạt cao nhất là đến chung thân.
Và bên cạnh đó thì còn áp dụng hình phạt thức là phạt tiền đến 100 triệu đồng.
Và tịch thu các cái tang vật, phương tiện vi phạm.
Ngoài sự vào cuộc tích cực của các cơ quan chức năng nhằm ngăn chặn và xử lý nghiêm hành vi phạm pháp liên quan đến tiền giả.
Các tổ chức, đơn vị hoặc cá nhân cũng cần cẩn trọng hơn trong các giao dịch bằng tiền mặt, tránh thất thoát tài sản.
Đồng thời, người dân cần tích cực tố giác các đối tượng gạ gẫm mua bán, lưu hành tiền giả.
Không tiếp tay cho hành vi vi phạm pháp luật, đảm bảo an toàn xã hội.